Theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải, các cơ sở kinh doanh vận tải bắt buộc phải lắp hộp đen cho xe tải, xe khách để giám sát hành trình.
Nếu không chấp hành thì sẽ bị xử phạt từ 1 đến 8 triệu đồng, đồng thời bị thu giữ phủ hiệu cấm đăng kiểm.
Cụ thể, theo Điều 14 Nghị định 86, quy định các phương tiện giao thông bắt buộc gắn hộp đen gồm.
Tất cả các đơn vị vận chuyển hành khách, xe taxi, xe khách tuyến cố định, xe khách hợp đồng du lịch.
Đơn vị vận chuyển hàng hóa, container, xe tải chở hàng hóa, đặc biệt đối với xe có lộ trình chạy trên 300 km.
Ngoài ra không riêng người điều khiển xe mà chủ xe, chủ doanh nghiệp cũng sẽ bị xử phạt nếu không thực hiện đúng quy định gắn hộp đen.
Cụ thể phạt tiền từ 3 đến 4 triệu đồng đối với cá nhân, từ 6 triệu đồng đến 8 triệu đồng đối với tổ chức kinh doanh vận tải.
Đặc biệt, ngoài mức xử phạt hành chính, chủ xe còn bị áp dụng hình thức thu phù hiệu, cấm đăng kiểm.
Đối với các xe không gắn định vị hoặc không đảm bảo thiết bị hoạt động đúng chuẩn.